Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Tài chính New Zealand Bill English chính thức trở thành tân thủ tướng của nước này.
Sau lễ nhậm chức diễn ra vào chiều nay theo giờ Hà Nội.
Như vậy là New Zealand đã có vị thủ tướng thứ 39 sau khi cựu thủ tướng John Key bất ngờ tuyên bố từ chức vào tuần trước.
Buổi lễ tuyên thệ nhậm chức của ông English đã được tổ chức tại tòa nhà chính phủ ở thủ đô Wellington.
Phát biểu trong buổi lễ nhậm chức, ông English cam kết sẽ nỗ lực hơn nữa vì sứ mệnh đưa đất nước đi lên.
Xin cảm ơn sự có mặt của bà toàn quyền trong buổi lễ nhậm chức của tôi ngày hôm nay.
Được bổ nhiệm là thủ tướng của đất nước, tôi rất cảm kích.
Đây thực sự là một đặc ân dành cho tôi.
Tôi muốn khẳng định với bà toàn quyền rằng chúng tôi sẽ cố gắng hết sức vì sứ mệnh mà đất nước đã trao cho tôi.
Ông Bill English cho biết có thể sẽ công bố cải tổ nội các vào cuối tuần này.
Trước đó, sau một cuộc họp kín đặc biệt của Đảng Quốc gia Trung hữu cầm quyền.
Bộ trưởng Nhà ở xã hội Paula Bennett.
Cũng đã được chọn làm phó thủ tướng trong thành phần nội các mới.